Thứ trưởng Ngoại giao Nga Alexander Grushko cảnh báo nước này sẽ có hành động đáp trả.
Nếu Liên minh châu EU quyết định tịch thu tài sản của Nga và chuyển cho phía Ukraine.
Tuyên bố được đưa ra sau khi Hội đồng EU hôm 15 tháng 2 vừa qua cho biết.
Sẽ xem xét việc sử dụng các tài sản bị phong tỏa hoặc tịch thu của Nga để hỗ trợ tái thiết Ukraine.
Bên cạnh đó, Ủy ban châu Âu EC cũng đề xuất các biện pháp trừng phạt mới nhằm vào Nga.
Với mục đích cắt nguồn cung hàng hóa có giá trị khoảng 11 tỷ euro, tương đương với 11,7 tỷ đô la Mỹ.
Thứ trưởng Grushko nhấn mạnh Nga sẽ đánh giá tình hình và nếu cần thiết sẽ triển khai hành động đáp trả thích hợp.
Ông cũng nhấn mạnh rằng chỉ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc mới có quyền đưa ra các biện pháp trừng phạt.
EU đã triển khai 9 vòng trừng phạt Nga kể từ khi xung đột Ukraine nổ ra hồi tháng 2 năm 2022.
Trong đó nhằm vào một số hoạt động xuất khẩu quan trọng của Nga như xuất khẩu dầu mỏ.
Các quan chức ngoại giao EU cũng thừa nhận hiện không còn nhiều lĩnh vực để tiếp tục đưa ra các vòng trừng phạt.